Chiến tranh tuy đã lùi xa hơn 40 năm, nhưng đến nay, hậu quả của chất độc da cam dioxin năm xưa.
Vẫn còn để lại nỗi đau nặng nề cho hàng ngàn gia đình ở tỉnh Quảng Nam.
Theo thống kê, toàn tỉnh hiện có 35.000 người bị phơi nhiễm chất độc hóa học.
Trong đó có hơn 7 nạn nhân bị nhiễm chất độc da cam dioxin.
Để góp phần khắc phục nỗi đau do chiến tranh, thời gian qua, tỉnh Quảng Nam đã có nhiều việc làm thích thực.
Xây dựng trung tâm bảo trợ nạn nhân chất độc da cam dioxin và trẻ em khuyết tật tỉnh tại phường An Phú, thành phố Tam Kỳ.
Bước đầu nơi đây đã trở thành ngôi nhà thân thiện của những nạn nhân chất độc da cam dioxin ở địa phương.
Sau hơn 5 năm đi vào hoạt động, Trung tâm Bảo trợ nạn nhân chất độc da cam dioxin và trẻ em khuyết tật tỉnh Quảng Nam.
Luôn tạo điều kiện tốt nhất để các em ở đây được phát triển và sớm hòa nhập với cộng đồng.
ở trung tâm các em được phát triển và sớm hòa nhập với cộng đồng
Trì thường xuyên việc luyện tập phục hồi chức năng và được học văn hóa nên nhiều em đã có tiến bộ rõ rệt.
Ngoài ra, các em còn được học nghề thủ công. Đến nay, sản phẩm của các em đã được bán ra thị trường.
Nhiệm vụ chính của trung tâm thì vẫn là phục hồi chức năng cho các cháu là chủ yếu.
Bên cạnh đó tổ chức dạy nghề cho các cháu để các cháu học được một cái nghề.
Sau này cháu.
Tự lo được cái cuộc sống bản thân của cháu, chứ còn cha mẹ, gia đình của các cháu đến cái lúc nào đó thì cũng không thể nuôi các cháu được.
Thời gian qua ở trung tâm đã tổ chức dạy một cái nghề làm hương, tức là làm nhang đó.
Và số lượng hàng ngày tiêu thụ cũng nhiều và các cháu cũng đã tiến bộ nhiều mặt.
Hiện nay, Trung tâm Bảo trợ nạn nhân đang nuôi dưỡng và chăm sóc cho 59 đối tượng là nạn nhân chất độc da cam thế hệ 2.
Thế hệ 3 và trẻ em khuyết tật theo hình thức bán trú.
Phần lớn các em đều có sức khỏe không ổn định, nhưng cán bộ ở đây không ngại khó khăn vất vả.
Luôn nỗ lực làm tốt công việc của mình.
Vì vậy, trung tâm dần trở thành ngôi nhà thân thiện của các em.
phần lớn các em đều có sức khỏe không ổn định nhưng cán bộ ở đây không ngại khó khăn vất vả

Điều trị phục hồi chức năng.
Dù mới đi vào hoạt động được hơn 5 năm và cơ sở vật chất còn nhiều thiếu thốn.
Nhưng đội ngũ cán bộ, nhân viên ở trung tâm vẫn luôn cần mẫn chăm sóc, dạy dỗ các em như con cháu của mình.
Luôn nỗ lực làm việc hết sức mình để giúp các em nhanh tiến bộ và sớm hòa nhập cộng đồng.
Góp phần khắc phục nỗi đau do chiến tranh để lại.